Tiếp tục thông tin về vụ ba mẹ con tử vong tại nhà ở tỉnh Long An.
Vào chiều tối hôm nay, Ban Giám đốc Công an tỉnh Long An đã trực tiếp đến hiện trường căn nhà.
Nơi phát hiện ba mẹ con chị Nguyễn Thị Ái Nguyên tử vong.
Để chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ khẩn trương điều tra làm rõ vụ việc.
Rất đông người dân hiếu kỳ vẫn vây kín quanh khu vực hiện trường căn nhà số.
811 ấp Thạnh Trung, xã Phước Vĩnh Đông, huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An.
Được công an phong tỏa nghiêm ngặt để theo dõi quá trình điều tra.
Người nhà của nạn nhân cũng có mặt để đợi nhận thi thể của chị Đỗ Thị Ái Nguyên, 30 tuổi.
Cùng hai cháu Nguyễn Hoàng Khanh 10 tuổi và cháu Nguyễn Thị Quyên 11 tuổi.
Khi quá trình khám nghiệm tử thi được hoàn tất. 7 rưỡi 8 giờ tôi mới lợi. Tôi đi ở đây là xin thuốc cho, lên trạm xin thuốc cho má tôi. Xin rồi sao đi ngang mà thấy.

cùng hai cháu nguyễn thị ái nguyên mười tuổi và cháu nguyễn thị ái nguyên mười một tuổi và cháu nguyễn thị ái nguyên
Những cuộc gọi, tin nhắn trong điện thoại của chị Nguyên, một cuốn sổ chứa nhiều thông tin quan trọng.
Cùng những dấu vết trong hiện trường được kiểm tra kỹ lưỡng.
Đến 19 giờ 30 cùng ngày, cơ quan điều tra vẫn đang tiếp tục củng cố hồ sơ để làm rõ vụ việc một cách sớm nhất.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin về vụ việc trong các bản tin thời sự sau.